Trong hai ngày 17 và 18 tháng 10, tại thành phố Argelès-sur-Mer ở phía nam của nước Pháp.
Đã diễn ra sự kiện ngoại giao văn hóa Ngày ẩm thực Việt Nam tại Pháp.
Nhằm giới thiệu những tinh hoa văn hóa trong nền ẩm thực của Việt Nam tới nước bạn.
Ẩm thực là một phần quan trọng của văn hóa Việt Nam và hội tụ nhiều nét tiêu biểu của nền văn hóa ấy.
Ẩm thực Việt Nam tinh tế mà giản dị, gần gũi mà thanh cao, là sự hội tụ của nghệ thuật ẩm thực.
Từ nhiều vùng miền, dân tộc trên khắp đất nước, có sự tiếp nối giữa truyền thống và đương đại.
Nhận thấy tiềm năng và thế mạnh kết nối giá trị nhằm tạo sức mạnh phát triển, quảng bá ẩm thực Việt Nam.
Lãnh đạo Bộ Ngoại giao đã giao cho Vụ Ngoại giao Văn hóa và UNESCO chủ trì.
Thí điểm tổ chức sự kiện Ngày ẩm thực Việt Nam 2019 tại thành phố văn hóa du lịch nổi tiếng.
Papier của Pháp với kế hoạch có thể biến sự kiện này thành một hoạt động thường niên.
Nous, vous savez, nous sommes dans un pays.
Đây là lần trao đổi hợp tác đầu tiên mà tôi được vinh dự tham gia, gặp gỡ phái đoàn từ phía Việt Nam.
Về phía mình, chúng tôi mong muốn những trao đổi này mang lại được những kết quả thiết thực.
Để hai bên có thể giới thiệu những tiềm năng thế mạnh vì sự hợp tác lâu dài.
Các hoạt động của sự kiện sẽ tiếp nhiều khách là đại diện của các doanh nghiệp liên quan đến lĩnh vực ẩm thực du lịch.
Chủ nhà hàng, khách sạn, đầu bếp của Pháp.
Giới trẻ là học sinh sinh viên các trường du lịch nấu ăn nhằm giới thiệu nét văn hóa ẩm thực Việt đến với đông đảo người dân Pháp.
Góp phần củng cố hợp tác giữa Việt Nam và Pháp.